Hôm nay 30 tháng 6 là hạn cuối nộp hồ sơ đăng ký thi tốt nghiệp trung học phổ thông và xét tuyển đại học 2020.
Khi hết hạn nộp hồ sơ, nếu phát hiện có nhầm lẫn sai sót, thí sinh phải thông báo cho hiệu trưởng trường phổ thông.
Hoặc người đứng đầu đơn vị đăng ký dự thi, hoặc trưởng điểm thi trong ngày làm thủ tục dự thi để sửa chữa, bổ sung.
Đối với những thí sinh đủ điều kiện xét tuyển thẳng và ưu tiên xét tuyển.
Phải nộp hồ sơ về Sở Giáo dục và Đào tạo trước ngày 20 tháng 7.
Trường hợp những thí sinh không đủ điều kiện dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông sẽ được báo trước ngày 23 tháng 7.